các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay sau đây là phân tích của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn tiến sĩ Thu Nga đã trở lại với chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Được biết là hiện nay đã ứng dụng tế bào gốc trong điều trị bệnh thoái hóa khớp. Vậy thì hiện nay đang ứng dụng những loại tế bào gốc nào để điều trị bệnh này ạ? Thoái hóa khớp ấy, thì hiện nay là một cái bệnh khá là phổ biến ở những cái người lớn tuổi hoặc là bị béo phì. Thế thì để điều trị cái bệnh thoái hóa khớp thì

Tiến hành thử nghiệm ứng dụng tế bào gốc trong điều trị bệnh đái tháo đường và phổi tắc nghẽn mãn tính. Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.